Kinh tế hôm nay, sau đây là nội dung chi tiết. Khung giá nước sạch được Bộ Tài chính đề xuất có sự thay đổi cả về loại và giá.
Theo đó, khung giá nước ở khu vực đô thị được đề xuất giá tối thiểu 3.000 đồng một mét khối.
Thay vì 3.500 đồng một mét khối như hiện nay.
Theo dự thảo, khung giá nước sạch sinh hoạt áp dụng cho bán buôn và bán lẻ nước sạch.
Đã bao gồm thuế giá trị gia tăng được quy định theo ba loại.
Hệ thống cấp nước tập trung hoàn chỉnh khu vực đô thị và khu công nghiệp.
Có giá tối thiểu là 3 đồng một mét khối và giá tối đa là 18 đồng một mét khối.
Hệ thống cấp nước tập trung hoàn chỉnh khu vực nông thôn có giá tối thiểu 2.000 đồng một mét khối.
và giá tối đa 11 đồng một mét khối.
Công trình cấp nước phi tập trung, công trình cấp nước nhỏ lẻ, công trình cấp nước tự chảy.
Có giá tối thiểu là 5.000 đồng một mét khối và giá tối đa là 7.000 đồng một mét khối.
Mới đây, Bộ Tài chính đang trình dự thảo về việc sẽ tiến hành thu phí các tuyến đường cao tốc.
Do nhà nước đầu tư. Tuy nhiên, đề xuất này đang vấp phải nhiều ý kiến trái chiều.
Trong dự thảo, Bộ Tài chính đề xuất hai phương án thu phí.
Phương án 1, thu phí thông qua trạm thu phí theo quy định pháp luật về giá.
Phương án 2, thu phí qua trạm thu phí. Theo quy định pháp luật về phí lệ phí.
Tuy nhiên, hầu hết người sử dụng đường cao tốc không đồng tình với cả hai phương án.
Và cho rằng các lý do mà Bộ Tài chính, Bộ Giao thông Vận tải nêu ra chưa thuyết phục.
Đặc biệt là nguy cơ tăng giá cước vận tải.
Các ngân hàng thương mại cổ phần do nhà nước nắm giữ trên 50% vốn điều lệ.
Sẽ được tiếp tục đầu tư vốn để duy trì tỷ lệ cổ phần vốn góp của nhà nước.
Theo Nghị định 121 vừa được Chính phủ ban hành áp dụng đối với các doanh nghiệp.
Hoạt động trong lĩnh vực ngân hàng.
Các ngân hàng thương mại cổ phần do nhà nước nắm giữ trên 50% vốn điều lệ.
Được nhà nước tiếp tục đầu tư vốn để duy trì tỷ lệ cổ phần, vốn góp của nhà nước.
Hoạt động trong 8 ngành lĩnh vực theo quy định.
Theo thông tin từ Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội, tháng 9 vừa qua.
Dòng tiền đang tiếp tục đổ mạnh vào kênh trái phiếu chính phủ.
Theo Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội, trong tháng 9, HNX đã tổ chức 22 đợt đấu thầu.
Huy động được tổng cộng 60.141 tỷ đồng trái phiếu, tăng 163% so với tháng trước.
Trong đó 100% trái phiếu huy động được do kho bạc nhà nước phát hành.
Đáng chú ý, tỷ lệ trúng thầu thành công tháng 9 đạt tới 98%, gấp 3,5 lần khối lượng gọi thầu.
Kết quả trên tiếp tục nối dài xu hướng dòng tiền lớn.
Đổ xô vào kênh trái phiếu chính phủ thể hiện ở tỷ lệ trúng thầu thành công.
Duy trì trên 90% những tháng gần đây.
Và đặc biệt là lãi suất, chi phí đi vay của chính phủ sụt giảm mạnh.
Theo Hội Môi giới Bất động sản Việt Nam, thị trường Condotel đang gần như đóng băng.
Lượng giao dịch không đáng kể.
Tính đến hết tháng 9 năm 2020, cả nước ghi nhận hơn 4.000 sản phẩm Condotel.
Mới được trào bán ra thị trường.
Tuy nhiên, theo thống kê có đến 2 phần 3 các dự án có sản phẩm đang chào bán trên thị trường không phát sinh giao dịch.
Những khu vực dẫn đầu về thị trường condotel như Quảng Ninh, Đà Nẵng, Phú Quốc, Bình Thuận.
Đều có số lượng giao dịch ở mức rất thấp.
Theo Bộ Xây dựng, sử dụng căn hộ trung cư và mục đích không phải để ở.
Như kinh doanh dịch vụ cho thuê theo giờ, ngắn ngày là hành vi bị pháp luật nghiêm cấm.
Theo Bộ Xây dựng, tại Điều 35 của Nghị định số 99 năm 2015 của Chính phủ.
Quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành một số điều của luật nhà ở.
Đã quy định các hành vi bị nghiêm cấm trong quản lý sử dụng nhà trung cư.
Như tự ý chuyển đổi công năng, mục đích sử dụng phần sở hữu chung.
Sử dụng chung của nhà trung cư, sử dụng căn hộ trung cư.
Và mục đích không phải để ở như kinh doanh dịch vụ cho thuê theo giờ.
Ngắn ngày là hành vi bị pháp luật nghiêm cấm.
Sau khi Facebook gây sốc cho các nhà hoạch định chính sách.
Với kế hoạch ra mắt đồng tiền kỹ thuật số vào năm ngoái.
Các ngân hàng trung ương đã tiến hành các cuộc thảo luận.
Về cách để tạo ra loại tiền ảo của riêng mình.
hiện tại đã có nhiều người đồng ý
Số quốc gia đưa ra những hệ thống sơ khai.
Về loại tiền kỹ thuật số của riêng mình.
Ngày 9 tháng 10, Ngân hàng Thanh toán Quốc tế BIS.
Và bảy ngân hàng trung ương bao gồm cả Cục Dự trữ Liên bang Mỹ.
Ngân hàng Trung ương châu Âu và Ngân hàng Anh.
Đã công bố một báo cáo đưa ra một số yêu cầu chính.
Đối với các loại tiền tệ kỹ thuật số của ngân hàng trung ương.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế.
Thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
chương trình phát sóng lúc hai mươi h mười năm các ngày trong tuần
Từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.